Tại tỉnh Phú Thọ, mưa lớn kèm theo rông lốc từ đêm qua cho đến rạng sáng nay.
Đã khiến một người bị thương, hơn 200 công trình bị ảnh hưởng nặng nề.
Mưa rông đã làm gãy đổ nhiều cây lớn trên các tuyến đường chính.
Ngay trong đêm, lực lượng chức năng đã có mặt để phân luồng giao thông và xử lý cây gãy đổ.
Lãnh đạo tỉnh Phú Thọ cũng yêu cầu ưu tiên hỗ trợ nhà dân.
Và các công trình trường học, bảo đảm sớm cấp điện trở lại.
Đợt rông này đã làm một người bị thiệt mạng, 8 người bị thương.
Gây thiệt hại nhiều tài sản, nhà cửa và hoa màu của người dân.